Trước diễn biến của tình hình dịch bệnh trên đàn gia súc gia cầm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố triển khai tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường đợt 2 năm 2016.
Theo thống kê của Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong 9 tháng đầu năm 2016.
Cả nước đã xảy ra 13 ổ dịch cúm gia cầm xuất hiện tại 9 xã, phường của 11 huyện, thị xã thuộc 6 tỉnh, thành phố.
Làm 18.932 con da cầm mắc bệnh và tiêu hủy.
Bệnh lở mồm long móng đã xuất hiện tại 55 xã thuộc 26 huyện, thị xã của 12 tỉnh, làm 2.094 con gia súc mắc bệnh.
Bệnh tai xanh ở lợn cũng xuất hiện từ cuối tháng 4 năm 2016 với tổng số 9 ổ dịch tại 6 huyện, thị xã của 3 tỉnh.
Làm 724 con lợn mắc bệnh, số lợn buộc phải tiêu hủy là hai trăm.
Hiện nay nguy cơ dịch bệnh tiếp tục xuất hiện và lây lan là rất cao.
Tính đến ngày 9 tháng 10, cả nước còn một ổ dịch.
Dịch cúm gia cầm H5N1 tại tỉnh Cà Mau và một ổ dịch tai xanh tại Hà Tĩnh chưa qua 21 ngày.
Để chủ động ngăn chặn dịch bệnh gia súc, gia cầm phát sinh và lây lan.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phát động tháng vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường đợt 2 năm 2016 trên toàn quốc.
Nhằm chủ động tiêu diệt mầm bệnh.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương chỉ đạo bố trí hố sát trùng.
Tại khu vực đường mòn, lối mở biên giới trên địa bàn quản lý.
Tổ chức các đội phun thuốc sát trùng cho khu vực chăn nuôi, chợ buôn bán động vật.
Thời gian thực hiện trong vòng một tháng, bắt đầu từ ngày 1 tháng 11 năm 2016 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2016.